Công an quận Liên Triểu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ Nguyễn Văn Nông trú tại phường Hòa Minh, Liên Triểu.
Nghi phạm gây ra vụ phóng hỏa đốt nhà xảy ra vào dạng sáng ngày 10 tháng 8.
Tại cơ quan công an, nghi phạm khai từ cuối năm 2020, người này có cho ông Trần Văn Nam là chồng bà Hòa mượn 60 triệu đồng để làm giấy tờ đất.
Tuy nhiên nhiều lần đòi nợ, ông Nam chỉ trả cho Nông 10 triệu đồng, số tiền còn lại ông Nam không chịu trả dù ông Nông đã nhiều lần đòi.
Cho đến khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 8, Nông mang theo bộ hàn gió đá mini đến phía sau nhà ông Nam, bà Hòa.
Rồi đục lỗ một phía sau nhà, dùng ống nhựa đổ xăng trong can vào nhà, rồi châm lửa đốt sau đó bỏ về.